Thấm nhuần lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua.
Và những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Những năm qua, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã quán triệt sâu sắc tư tưởng.
Về thi đua ái quốc của người, các quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước.
Và các văn bản chỉ đạo hướng dẫn của cấp trên về công tác thi đua khen thưởng.
Và phong trào thi đua quyết thắng.
Qua đó đã thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ, phong trào thi đua quyết thắng.
Giai đoạn 2014-2019 đã đề ra.
Trong 5 năm qua, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã tham mưu cho Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng trình Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ ban hành nhiều văn bản.
Có ý nghĩa quan trọng trong quản lý, bảo vệ biên giới như nghị quyết số 33 NQTU.
Ngày 28 tháng 9 năm 2018 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Chỉ thị số 01 CTTG ngày 9 tháng 1 năm
Năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ về việc tổ chức phong trào toàn dân tham gia bảo vệ.
Chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới, xây dựng dự án luật biên phòng Việt Nam.
Với phương châm đồn là nhà, biên phòng là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Bộ đội biên phòng đã triển khai nhiều mô hình chương trình phong trào sáng tạo tiêu biểu.
Như bộ đội biên phòng chung sức xây dựng nông thôn mới, phân công đảng viên đồn biên phòng phụ trách.
Các hộ gia đình khu vực biên giới, con nuôi đồn biên phòng.
Phong trào thi đua quyết thắng của bộ đội biên phòng đã phát triển mạnh mẽ, rộng khắp.
Và đạt được những kết quả quan trọng, có ý nghĩa thiết thực, trở thành động lực to lớn.
Trực tiếp góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của toàn lực lượng.